Biến chủng Omicron tàng hình có gây bệnh nghiêm trọng hơn hay không?
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết chủng phụ BA.2 hay còn gọi là Omicron tàng hình.
Không gây triệu chứng bệnh nghiêm trọng hơn phiên bản gốc.
Trưởng nhóm khoa học WHO bà Maria Van Kerkhove ngày 22 tháng 2 cho biết.
Chúng tôi không thấy mức độ nghiêm trọng của BA.2 khác biệt so với BA.1 phiên bản gốc của Omicron.
Chúng gây triệu chứng và nguy cơ nhập viện tương đương nhau.
Thông tin này thực sự quan trọng bởi ở một số quốc gia, cả BA.1 và BA.2 đều lây nhiễm mạnh.
Nghiên cứu được công bố trong một hội nghị của các nhà khoa học chuyên theo dõi sự phát triển của virus.
Kết luận mới giúp các nước nơi dòng phụ BA.2 lưu hành rộng rãi, chẳng hạn như Đan Mạch an tâm hơn.
Trước đó, WHO cho biết BA.2 dễ lây truyền hơn BA.1.
Tổ chức kêu gọi thực hiện thêm nhiều nghiên cứu sâu rộng để tìm hiểu về biến chủng phụ này.
Dựa trên dữ liệu sẵn có về khả năng lây lan, mức độ nghiêm trọng, tỷ lệ tái nhiễm, tác động lên vaccine và điều trị.
WHO cho rằng BA.2 nên tiếp tục được phân loại vào nhóm biến chủng gây lo ngại như Omicron.
Omicron hiện là biến chủng trội lưu hành trên thế giới, chiếm phần lớn trong số trình tự gen được báo cáo cho cơ sở dữ liệu.
GISAID, Omicron được tạo thành từ một số dòng con, phổ biến nhất là BA1, BA1.1 và BA2.
Ở cấp độ toàn cầu.
Tỷ lệ BA2 đã tăng lên so với BA.1 trong những tuần gần đây.
BA.2 khác với BA.1 ở trình tự di truyền, có sự thay đổi về axit amin trong protein gai và các protein khác.
Nghiên cứu chỉ ra rằng BA.2 có lợi thế tăng trưởng hơn BA.
Các nhà khoa học đã ghi nhận một số ca tái nhiễm BA.2 sau khi nhiễm BA.1, tức là mắc Omicron hai lần.
Song dữ liệu vẫn cho thấy miễn dịch tự nhiên từ BA.1 đủ mạnh mẽ.
ngày mười sáu tháng hai các nhà khoa học đã ghi nhận một số ca tái nhiễm ba hai sau khi nhiễm ba một
Khoa học Nhật Bản công bố nghiên cứu trong phòng thí nghiệm trên chuột cho thấy BA.2 có thể gây ra triệu chứng nặng hơn so với Delta.
Theo nhóm nghiên cứu, giống với Omicron, BA.2 có khả năng trốn tránh miễn dịch do vaccine tạo ra.
Tuy nhiên, tiêm liều tăng cường có thể phục hồi lượng kháng thể, làm giảm 74% nguy cơ chuyển nặng sau khi nhiễm BA.
Ngoài ra, BA.2 cũng kháng một số phương pháp điều trị, bao gồm thuốc Sotrovimab, kháng thể đơn dòng.
Ngày 22 tháng 2, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Nhiều khả năng biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế trên địa bàn.
Kết quả tầm soát ngẫu nhiên một tuần gần đây, 70 trên 92 mẫu bệnh phẩm cho kết quả dương tính với biến chủng Omicron.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên đề nghị nhóm nhà khoa học, các nhà chuyên gia nghiên cứu.
Cùng Sở Y tế chuẩn bị những kịch bản trong trường hợp biến thể mới BA.2, còn gọi là Omicron tàng hình xuất hiện.
Nguy cơ tái nhiễm với chủng Omicron thế nào?
Tại một số bệnh viện ở Mỹ, bác sĩ nhận định bệnh nhân có thể nhiễm Omicron hai lần với dòng phụ BA.1 và BA.2, tuy nhiên nguy cơ này hiếm gặp.
Theo định nghĩa của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, tái nhiễm nCoV là hiện tượng mắc bệnh hai lần sau khi đã khỏi hẳn.
Kết quả dương tính ghi nhận sau lần đầu tiên ít nhất là 90 ngày, trình tự gen virus của hai lần mắc bệnh cũng hoàn toàn là khác.
Trong bối cảnh hầu hết các nước chuyển sang giai đoạn sống chung với COVID-19 và biến chủng Omicron vẫn lây lan mạnh.
Số ca tái nhiễm ncov tăng lên.
Hiện tượng F có thể nhiễm Omicron hai lần so với dòng phụ BA.1 và BA.2 xảy ra ở một số nước như Mỹ và Anh.
Song các chuyên gia cho rằng những trường hợp này rất hiếm gặp, đặc biệt là trong khoảng thời gian ngắn.
Tình trạng này cũng không nguy hiểm đến mức làm gián đoạn kế hoạch mở cửa trở lại nền kinh tế hoặc nới lỏng giãn cách xã hội.
Một số nhà khoa học tin rằng tỷ lệ tái nhiễm có thể cao hơn đối với người mắc COVID-19 không triệu chứng.
Hoặc biểu hiện nhẹ trong lần đầu tiên.
Dựa trên các nghiên cứu và nhiều cuộc thảo luận với đồng nghiệp ở Nam Phi.
Stanley West, chuyên gia dịch tễ tại trường y tế công cộng Rutgers, nhận định.
Bạn có thể nhiễm Omicron hai lần nếu có biểu hiện nhẹ, không có phản ứng miễn dịch tốt.
Và lại tiếp xúc với số lượng virus lớn, điều này chắc chắn sẽ xảy ra.
Tuy nhiên, cuối tháng 1, tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế Nhà Trắng cho biết.
Trường hợp tái nhiễm cùng một loại biến chủng là cực hiếm, chúng hiếm khi xảy ra.
Ít nhất là trong vài tháng, nếu bạn có phản ứng miễn dịch tốt.
Dữ liệu cũng cho thấy bệnh nhân tái nhiễm ncov nhìn chung có triệu chứng nhẹ, không gặp nhiều vấn đề.
Tháng 12 năm 2021, các chuyên gia ở Qatar phát hiện người tái nhiễm bất kỳ.
Biến chủng nào của ncov đều có nguy cơ nhập viện thấp hơn 90 so với các ca nhiễm lần đầu.
Tại Israel, các chuyên gia gần đây ghi nhận vài bệnh nhân nhiễm dòng phụ BA.2 của Omicron.
sau lần đầu nhiễm ba một.
Giáo sư Sike Cohen, chúng tôi đã nhận được một số báo cáo.
Chúng rất hiếm, nhưng vẫn có người từng nhiễm Omicron dòng BA.1 và tái nhiễm BA.
Trưởng phòng thí nghiệm liệu pháp miễn dịch tại Đại học Ba Lan nói.
Dù vậy, tiến sĩ Sharon Aroy Peris, người đứng đầu dịch vụ y tế công cộng tại Bộ Y tế Israel.
Đã bác bỏ kết quả báo cáo.
Ông nói, nước này không ghi nhận bệnh nhân như nghiên cứu trên.
Hiện tượng mắc COVID-19 hai lần với hai biến chủng khác nhau phổ biến hơn.
Nghiên cứu do Đại học Imperial College London thực hiện cho thấy.
Khoảng 2 phần 3.
Trong số hơn 3.500 tình nguyện viên có kết quả dương tính vào tháng 1 năm 2022.
Từng mắc covid mười chín trước đây.
Khoảng 7,5 nghĩ rằng mình đã mắc COVID-19 vào năm ngoái nhưng không làm xét nghiệm.
Giới chức y tế Anh hồi tháng 12 năm 2021 ước tính.
Nguy cơ tái nhiễm Omicron lớn hơn 5,4 lần so với Delta.
Một số chuyên gia cho biết người dân có thể nhầm lẫn giữa việc tái nhiễm ncov.
Và tái dương tính do kit xét nghiệm.
Theo tiến sĩ Sira Doron, nhà dịch tễ học tại Trung tâm Y tế Tufts.
Nhiều người vẫn xét nghiệm dương tính.
Vài tuần hoặc vài tháng sau khi nhiễm virus.
Bà giải thích nguyên nhân là do một số người còn tàn dư ncov trong máu sau mắc bệnh.
Virus lúc này không còn hoạt động nhưng vẫn hiển thị được trên các kit PCR có độ nhạy cao.
Điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm ncov.
Trong khi thực tế là tải lượng virus còn dư kể từ lần đầu nhiễm trùng.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Imperial College London nhận định.
Omicron là nguyên nhân khiến tỷ lệ mắc mới COVID-19 tăng cao trong thời gian gần đây.
Nhóm chuyên gia cho biết tiêm phòng cả liều tiêu chuẩn và tăng cường.
Vẫn là nòng cốt trong chương trình chống COVID-19, có thể ngăn ngừa các ca nhập viện.
Khỏi chủng Delta vẫn có thể tái nhiễm Omicron.
Người khỏi covid vẫn có thể tái nhiễm biến chủng khác.
Khi ấy kết quả giải trình trình tự gen virus cho kết quả hai bộ gen khác nhau.
Bác sĩ Trần Quang Bính, giám đốc chuyên môn Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.
Nguyên trưởng khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy chia sẻ thông tin trên.
Ông cho biết thêm.
Để chẩn đoán người bệnh tái dương hay tái nhiễm, cần làm rất nhiều xét nghiệm.
Trong đó bắt buộc phải giải trình trình tự gen virus.
Nếu hai bộ gen virus của hai lần dương tính giống nhau thì đây là ca tái dương.
Còn kết quả hai bộ gen virus khác nhau.
Có thể đây là một thay đổi trên bộ gen hoặc là hai biến chủng khác nhau.
Và nuôi cấy thấy virus còn sống thì chắc chắn là tái nhiễm.
Ví dụ, một người nhiễm virus chủng delta đã khỏi bệnh.
Vẫn có thể tái nhiễm chủng omicron.
Đây là lý do Bộ Y tế rút ngắn khoảng cách tiêm vaccine mũi 3 sau mũi 2.
Chỉ còn 3 tháng thay vì 6 tháng như trước.
Đồng thời người đã khỏi Covid sẽ tiêm vaccine ngay thay vì chờ 6 tháng như trước đây.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Việc rút ngắn khoảng cách này nhằm tăng kháng thể để phòng chống lây nhiễm biến chủng Omicron.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho biết.
Một số ca tái nhiễm đã được ghi nhận tại Hồng Kông, Ấn Độ và Mỹ.
Song vẫn chưa phát hiện ở Việt Nam.
Các nghiên cứu trên thế giới hiện nay chưa thống nhất mốc thời gian tính là tái nhiễm.
Cũng như tỷ lệ tái nhiễm chung, song nhiều chuyên gia nhận định tỷ lệ này là khá thấp.
Hiện trường hợp tái dương khá phổ biến, xảy ra khi người bệnh mới điều trị xong.
Test nhanh cho kết quả âm tính nhưng sau một vài tuần test lại hoặc làm RT PCR cho kết quả dương tính.
Điều này có nghĩa là virus có thể tồn tại trong cơ thể vài tuần, thậm chí là vài tháng.
Tuy nhiên, khi nuôi cấy thì virus này không hoạt động, chỉ là xác virus.
Đến nay chưa ghi nhận các trường hợp tái dương tính nào lây nhiễm cho người khác, bác sĩ cho hay.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cho rằng.
Các triệu chứng khi bệnh tái nhiễm COVID có lẽ là rất nhẹ và nhanh chóng mất đi, thậm chí là không cần bàn đến.
Khả năng tái nhiễm COVID-19 nhiều lần tương tự như các bệnh truyền nhiễm khác.
Đơn cử một người có nguy cơ bị sốt xuất huyết 4 lần trong đời do 4 chủng virus sốt xuất huyết khác nhau.
Các chuyên gia y tế giải thích rằng sau khi khỏi covid mười chín hoặc tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cơ thể sẽ sản sinh ra kháng thể để chống lại sự xâm nhập tiếp theo của virus.
Mặc dù vậy, lượng kháng thể sinh ra của mỗi người là khác nhau, phụ thuộc vào cơ địa và bệnh nền.
Do đó nếu kháng thể không đủ mạnh, người đã khỏi bệnh chủ quan không tuân thủ 5K.
Khi tiếp xúc F mang biến chủng mới này sẽ có nguy cơ tái nhiễm.